Ngân hàng Nhà nước Việt Nam có công văn về việc tăng cường chất lượng dịch vụ ATM dịp Tết Nguyên đán 2000.
Trong đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu phải bảo đảm hoạt động thông suốt cho hệ thống ATM trong dịp Tết.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã ban hành các văn bản chỉ đạo các tổ chức phát hành thẻ.
Tổ chức thanh toán thẻ chủ động tiếp quỹ đầy đủ kịp thời.
Tăng cường theo dõi có biện pháp bảo đảm hoạt động của hệ thống ATM thông suốt.
Ổn định và an toàn vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2014.
Văn bản cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố.
Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tăng cường theo dõi, giám sát, chỉ đạo các tổ chức phát hành thẻ.
Tổ chức thanh toán thẻ trên địa bàn thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo của thống đốc tại các văn bản nêu trên.
Tiến hành xử phạt hành chính theo quy định của các tổ chức vi phạm đối với hoạt động ATM.